Ngày thi đấu thứ hai của Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5 đã trở thành ngày vàng của đoàn thể thao Việt Nam.
Khi các vận động viên đã mang về cho nước chủ nhà thêm 6 huy chương vàng ở các nội dung Muay Thái, Bi sắt, Jiu-Jitsu.
Trong đó các võ sĩ môn Muay Thái đã xuất sắc mang về 4 huy chương vàng khi có 8 võ sĩ lọt vào chung kết.
Ở nội dung chung kết môn Muay Thái, các vận động viên Việt Nam đã xuất sắc có mặt ở 8 trên 16 nội dung chung kết của đại hội.
Võ sĩ Nguyễn Trần Duy Nhất của Việt Nam đã lĩnh ấn tiên phong ở hạng cân 60 kg khi gặp đối thủ của Trung Quốc Wang Wenfeng.
Dù đang là đương kim vô địch của thế giới, nhưng võ sĩ Việt Nam phải vất vả và thắng điểm.
Sau 3 hiệp đấu với tỷ số sát sao 30-27. Với võ sĩ Nguyễn Trần Duy Nhất, đây là giải đấu khó khăn không thua kém các giải đấu châu lục và thế giới.
Tập luyện rất là nhiều nhưng mà thi đấu thì trong vòng vài phút thôi, và tấm huy chương nào Nhất cũng luôn luôn trân trọng, và những giải đấu nào thì Nhất cũng cảm thấy rất là hạnh phúc và cảm thấy mình cần phải cống hiến hết sức của mình.
Tiếp đà thắng lợi, các võ sĩ Việt Nam đã giành thêm hai huy chương vàng ở các hạng cân 57 tới 60 kg nữ của Bùi Thị Hải Yến và hạng cân 48 đến 51 kg nữ của Bùi Yến Ly.
Trong đó huy chương vàng của Bùi Thị Hải Yến là khá bất ngờ khi thắng knock out võ sĩ của Thái Lan Chen Chiza.
Các huy chương vàng còn lại của đoàn thể thao Việt Nam về môn bi sắt nội dung đôi nam nữ với chiến thắng 13-3 trước đội tuyển Lào.
Và nội dung biểu diễn Jiu-Jitsu đôi nữ của hai vận động viên Nguyễn Minh Phương và Hoàng Thị Lan Hương.
Tính đến 19 h ngày hôm qua 26 tháng 9, đoàn thể thao Việt Nam đã giành được 39 huy chương.
Trong đó có 9 huy chương vàng, 12 huy chương bạc và 18 huy chương đồng xếp ở vị trí thứ hai.
Với việc giành được 8 huy chương vàng ở nội dung Muay Thái, đoàn Thái Lan đã vươn lên vị trí nhất toàn đoàn với 34 huy chương các loại.
Xếp ở vị trí thứ ba là đoàn vận động viên Trung Quốc với 18 huy chương.
Tính đến hết ngày thi đấu thứ hai của đại hội đã có 30 trên 45 đoàn giành được huy chương.